Nếu dịch bệnh diễn ra phức tạp và kéo dài, dự báo chỉ một nửa số doanh nghiệp trên thị trường có thể trụ vững không quá 6 tháng.
Cuộc chiến trên mặt trận kinh tế đang ở vào giai đoạn hết sức cam go khi mà sức khỏe của cả cộng đồng doanh nghiệp bắt đầu suy giảm.
Nếu không tận dụng được giai đoạn vàng đưa vốn ứng cứu cho sản xuất kinh doanh.
Thì rất có thể nhiều doanh nghiệp không còn đủ sức để đợi hỗ trợ.
Mặc dù chính phủ đã ban hành nhiều chính sách rất đúng và trúng đối tượng cũng như kịp thời.
Thưa quý vị, sông Nhuệ nhiều năm nay được biết đến là một trong những con sông ô nhiễm nặng ở Hà Nội.
Một phần nguyên nhân đến từ việc nhiều làng nghề ven sông đổ rác và đốt rác ven sông.
Phản ánh sau của tác giả bài viết trên báo Thời Nay sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Người dân ven sông ở xã Tiền Phong, Hiền Giang và Hòa Bình, huyện Thường Tín đã quá quen với việc rác thải.
Hay là khói đen mù mịt đang ngày ngày góp phần biến sông Nhuệ thành con sông chết.
Nhiều năm qua, thì thành phố Hà Nội và huyện Thường Tín luôn quan tâm và triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm giảm ô nhiễm cho sông Nhuệ, phát triển bền vững làng nghề gắn với bảo vệ môi trường.
Tuy vậy thì các giải pháp như là việc quản lý ngăn chặn nguồn phát thải ô nhiễm lại chưa thực sự hiệu quả như là mong muốn.
Và chưa có biện pháp mạnh tay để ngăn ngừa việc đổ hay là đốt rác thải làng nghề, hủy hoại môi sinh.
Việc xử lý các hộ đổ rác ra ven đê thì mới chỉ dừng lại ở mức độ nhắc nhở và chưa hề có tính răn đe.
Hơn 500.000 tài khoản dạy học họp trực tuyến trên ứng dụng Zoom bị lộ.
Lọt thông tin cá nhân của người sử dụng đã được cơ quan quản lý nhà nước về an toàn thông tin khuyến cáo.
Vấn đề này thì đặt ra câu hỏi là phần mềm nào miễn phí và bảo mật cho dạy học trực tuyến?
Về phía cơ quan quản lý nhà nước, Cục An toàn Thông tin cho rằng.
Nên ưu tiên lựa chọn các sản phẩm phần mềm học trực tuyến, tổ chức hội họp và làm việc từ xa.
Do doanh nghiệp uy tín sản xuất, đặc biệt là các sản phẩm do doanh nghiệp uy tín trong nước cung cấp.
Như Viettel, VNPT, Mobifone, FPT, VNG, CMC hay Nhân Hòa.
Trên thực tế, các đơn vị công nghệ trong nước thì cũng đã triển khai rất là nhiều những cái ứng dụng phục vụ.
Cho việc dạy và học trực tuyến như là VinEdu hay là VOEdu.
Thưa quý vị và các bạn, vụ mở tờ khai xuất khẩu gạo lúc 0 giờ đã lộ dấu hiệu bất thường.
Đây là nội dung rất đáng chú ý được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Số ra ngày hôm nay.
Theo lãnh đạo Bộ Tài chính, Tổng cục Dự trữ Nhà nước, các doanh nghiệp hủy bỏ kết quả trúng thầu.
Cung cấp gạo dự trữ quốc gia sẽ bị xử lý theo quy định của luật đấu thầu.
Về việc 40 doanh nghiệp nhanh tay mở tờ khai đăng ký xuất khẩu gạo thành công.
Lãnh đạo Tổng cục Hải quan cho biết phát hiện nhiều điểm bất thường.
Song lại chưa hề có chế tài để xử lý.
Xin được chuyển sang một thông tin khác được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra hôm nay.
Vàng trong nước đang rẻ hơn thế giới từ vài trăm đến cả triệu đồng mỗi lượng.
Đây là hiện tượng khá lạ trên thị trường vàng, khiến nhiều nhà đầu tư phải cân nhắc mua hay là không mua.
Trên thị trường ngày hôm qua, thì giá vàng miếng SJC thấp hơn thế giới từ 200.000 đến 600.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán ra, chiều mua vào thì thấp hơn đến 1 triệu đồng một lượng.
Riêng vàng nhẫn 4 số 9 và vàng nguyên liệu thì thấp hơn thế giới đến mức là 2 đến 3 triệu đồng một lượng.
Tuy nhiên, một số chuyên gia trong lĩnh vực này khuyến cáo là người mua vàng ở mức giá trên 48 triệu đồng một lượng thì khá là rủi ro.
Bên cạnh đó lại có ý kiến cho rằng là giá vàng trong nước rẻ hơn là cơ hội để mua vào.
Bởi vì là giá vàng trong trung và dài hạn thì chắc chắn là sẽ tăng trở lại.
Vâng, vừa rồi là những thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.